Ngày 14 tháng 12, nhà máy nước Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã vinh dự đón nhận cờ khen thưởng của Chính phủ.
Cho đơn vị xuất sắc trong phong trào thi đua năm 2015 nhân kỷ niệm 50 năm ngày thành lập.
Tiền thân của nhà máy nước Thủ Đức là cơ sở sản xuất nước sông Đồng Nai.
Được thành lập năm 1966 với nhiệm vụ cung cấp nước cho người dân Sài Gòn.
Trải qua 50 năm hình thành và phát triển, nhà máy nước Thủ Đức hiện trực thuộc Tổng công ty cấp nước Sài Gòn.
Với việc hoàn thành nhiệm vụ bảo đảm cung cấp nước sạch liên tục, an toàn cho người dân thành phố.
Với công suất phát nước lớn nhất Việt Nam hiện nay, 750.000 mét khối trên ngày.
Nhà máy nước Thủ Đức đã nhận được bằng khen của Chính phủ và Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhân dịp kỷ niệm 50 năm thành lập.